Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 8, cả nước đã có 228.816 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Trên tổng số 445.291 ca nhiễm mới của đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Con số trên cho thấy hơn 50% bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là gần 20 triệu liều.
Sở Y tế Hà Nội sáng nay cho biết, trong 12 giờ qua, thành phố ghi nhận 13 ca mắc mới.
Trong đó 7 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu vực phong tỏa.
Tất cả các ca này đều thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt tại cộng đồng.